Trong báo cáo mới nhất của Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp cập nhật ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Đến hoạt động sản xuất kinh doanh của 19 tập đoàn và tổng công ty, cho thấy trong số 8 doanh nghiệp dự kiến lỗ.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam là một trong ba doanh nghiệp ba ngành giao thông đang rất khó khăn.
Vì mất cân đối tài chính do ảnh hưởng của dịch covid.
Trong quý 1 năm 2020, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam ước lỗ khoảng gần 100 tỷ đồng.
Do không có khách đi tàu, các công ty thành viên phải dừng hàng loạt đoàn tàu trong nước và tàu liên vận quốc tế.
Dự kiến cả năm 2020, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam lỗ khoảng gần 700 tỷ đến hơn 900 tỷ đồng.
tùy thời điểm kết thúc dịch covid mười chín
trong ngàn hạn quanh biện giảm các khoản vay các loại vay của các doanh nghiệp vận tải sắt
Về dài hạn, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cũng kiến nghị chính phủ sớm phê duyệt hai đề án quan trọng.
Chi phối toàn bộ hoạt động sản xuất kinh doanh của tổng công ty.
Đó là đề án tái cơ cấu tổng công ty và đề án giao quản lý sử dụng kết cấu hạ tầng theo Nghị định số 46.
Lùi thời gian thực hiện Nghị định 65 về niên hạn đầu máy toa xe 3 năm.
Và một số ưu đãi trong tín dụng đầu tư đầu máy toa xe để giúp doanh nghiệp vượt qua đại dịch.
Ổn định phát triển hoạt động sản xuất kinh doanh.